Liên quan đến vụ sập tại căn nhà 4 tầng trong hẻm 133 đường Bình Quới, phường 27 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Xảy ra vào chiều ngày hôm qua khiến cho 7 người bị thương.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 9, ông Trần Đăng Khoa, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết một số thông tin cụ thể của vụ việc.
Theo đó, căn nhà này do ông Hà Hữu Thông làm chủ hộ.
Trước đó ông Thông có xin giấy phép Ủy ban Nhân dân phường 27 quận Bình Thạnh sửa chữa căn nhà do xuống cấp.
Ngày 24 tháng 9, ông Thông thuê 6 người đến sửa chữa thì bất ngờ căn nhà đổ sập về phía bãi đất trống bên cạnh.
Thời điểm này ngoài 6 công nhân thì còn có ông Thông, vợ và con gái ở bên trong căn nhà.
Khi căn nhà đổ sập, hai người thoát được ra ngoài, bảy người bị mắc kẹt bên trong.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Bình Thạnh đã cứu được cả 7 người ra khỏi đống đổ nát.
Được biết do căn nhà bị nghiêng nên 6 công nhân được ông Thông thuê về để sửa chữa căn nhà đều là người dân miền Tây, với yêu cầu làm cho căn nhà thẳng trở lại.
Thời điểm xảy ra sự cố, 6 người đang đục bê tông, khoan các cột trong nhà.
Do kết cấu căn nhà yếu nên sự cố đã xảy ra.
Hiện nguyên nhân và những giấy tờ pháp lý liên quan đến việc sửa chữa căn nhà, các cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ.